Bất chấp số ca mắc COVID-19 trên địa bàn huyện đang diễn biến phức tạp, hàng chục đối tượng ở huyện biên giới An Phú, tỉnh An Giang vẫn tụ tập đánh bạc, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Sáng ngày 2 tháng 7, Công an huyện An Phú cho biết vừa triển khai lực lượng triệt phá thành công sới bạc trên.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 1 tháng 7, tổ công tác của Công an huyện An Phú kết hợp cùng với công an các xã Quốc Thái và Khánh An, tỉnh An Giang.
Đã bất ngờ ập vào tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu vực ấp Quốc Hưng, Quốc Thái và bắt quả tang 12 đối tượng, thu giữ 11 điện thoại di động, 3 xe ô tô, một sổ ghi số đề, 23 triệu đồng.
Cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan tới việc tổ chức và tham gia đánh bạc của các đối tượng.